Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh báo Sức khỏe và đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, diễn biến dịch COVID-19 hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá tương tự thời kỳ đầu thực hiện chỉ thị 10 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ngày 19 tháng 6, khá giống với tình trạng Singapore.
Tháng 7 tháng 8 cũng như xu hướng diễn biến của dịch bệnh thế giới hiện nay. Sau khi đánh giá tạm cấp độ dịch nguy cơ trung bình và trong vòng kiểm soát, từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện bình thường mới theo chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và từng bước nới lỏng giãn cách.
Song diễn biến dịch đang trở nên khó lường khi số ca mắc mới, ca tử vong có chiều hướng gia tăng trở lại.
Liệu đây có phải là diễn biến bất thường? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Từ sau ngày 1 tháng 10 đến nửa cuối tháng 10 năm 2021, số ca mắc mới tử vong giảm liên tục và giảm sâu.
Kỳ vọng F sẽ có xu hướng giảm sâu sau ngày 1 tháng 10.
Nhưng những ngày vừa qua có xu hướng gia tăng dần.
Số ca nhập viện tầng 2, 3 có tăng nhưng chưa đáng kể.
Còn F cách ly tại nhà phát hiện qua test nhanh tăng cao.
Đáng chú ý, số ca nhập viện cao hơn số ca xuất viện.
Ngày 14 tháng 11 có 1.126 ca nhập viện, 747 ca xuất viện.
Qua thống kê bằng công nghệ giám sát, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Hcdc phát hiện số ca mắc mới qua test nhanh tại huyện Hóc Môn, Bình Chánh.
Nhà Bè, quận 12 và thành phố Thủ Đức có xu hướng tăng, tập trung tại các khu công nghiệp.
Khu nhà trọ, ổ dịch gia đình.
Kiểm tra thực tế tại các địa bàn, số ca còn tăng cao hơn nhiều do các địa phương chưa kịp báo cáo vào phần mềm.
Cũng như chưa kịp thời phát túi thuốc ABC, túi thuốc C có thuốc Monupiravir kháng virus cho F0 tại nhà.
Đánh giá về tổng thể, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nhận định tình hình F0 hiện nay.
Tại tp hcm, tương tự thời kỳ đầu thực hiện chỉ thị 10 của Ủy ban nhân dân tp hcm ngày 19 tháng 6.
Khá giống tình trạng của Singapore giai đoạn tháng 7, tháng 8, cũng như xu hướng diễn biến dịch bệnh của thế giới hiện nay.
Nhiều nước dù có nền tảng y tế, độ bao phủ vaccine cao, nhưng khi mở cửa, nới lỏng giãn cách thì dịch bệnh lại bùng phát.
Nguyên nhân chính dẫn đến số lượng F gia tăng được xác định là thành phố Hồ Chí Minh không còn thực hiện biện pháp giãn cách xã hội như.
Trước, việc tăng tiếp xúc trực tiếp trong cộng đồng đã dẫn đến việc lây nhiễm khó kiểm soát.
Thống kê cho thấy nguồn lây chủ yếu từ nguồn người lao động dịch chuyển về các khu công nghiệp, doanh nghiệp.
Lao động tự do hoạt động tại các chợ tự phát.
Ông nên nhìn nhận nếu để tình trạng F gia tăng, tử vong do COVID-19 tiếp tục tăng trong thời gian tới là không ổn.
Và chỉ đạo mỗi địa bàn phải triển khai biện pháp kéo giảm ở mức thích ứng an toàn với tình hình dịch bệnh.
Một tuần qua, 10 đoàn kiểm tra của Bộ Y tế.
Tp hcm do lãnh đạo sở này phụ trách liên tục đi kiểm tra giám sát phòng chống dịch.
Tại các địa bàn có số ca mắc tăng cao như quận 12, quận Gò Vấp, huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh, huyện Nhà Bè, thành phố Thủ Đức.
Trước lo ngại số F cộng đồng gia tăng, Sở Y tế tp hcm đã triển khai đồng loạt các giải pháp.
Để phòng chặn và phát hiện F chuyển nặng, tử vong.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Khi phát hiện ra F thì đảm bảo cách ly trong nhà, không lây cho người khác.
Người nào có nguy cơ chuyển nặng hoặc không đảm bảo cách ly tại nhà thì cách ly tập trung để theo dõi sát.
Khi chưa có vaccine thì khả năng bệnh nặng lên tới 30% trên số ca nhiễm và có một số diễn biến nặng tử vong.
Hy vọng rằng khi tiêm vaccine tỷ lệ nặng giảm xuống 5 đến 10% và tỷ lệ tử vong giảm đáng kể, ông Châu nói.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Cho biết, Tp hcm đang thực hiện chiến lược đánh chặn từ xa, đó là tham gia chống dịch tại nhiều tỉnh.
Cụ thể là tại thành phố Hồ Chí Minh đã cử nhiều đội chi viện về chuyên môn, tiêm vaccine, xét nghiệm cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Còn đối với tp hcm, chiến lược đánh chặn từ xa bên cạnh việc giám sát phát hiện F để cắt đứt nguồn lây.
Còn chăm sóc F sớm, tránh chuyển nặng giảm tử vong.
Theo Sở Y tế, khi thành phố Hồ Chí Minh qua giai đoạn cao điểm dịch bệnh phức tạp.
Từ đầu tháng 10 năm 2021, các bệnh viện giã chiến cấp thành phố dần được giải thể.
Thay vào đó, mỗi quận huyện thành lập ít nhất một bệnh viện giã chiến từ 300 đến 500 giường.
Trong đó có từ 30 đến 50 giường oxy để sẵn sàng tiếp nhận người dân trên địa bàn có triệu chứng nhẹ.
Để chăm sóc F tại nhà, Sở Y tế cùng với Bộ Tư lệnh Tp hcm hỗ trợ nhân lực giúp F cách ly tại nhà.
Đây là nhiệm vụ ưu tiên mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện, thành phố Thủ Đức và ngành y tế phải đảm trách.
Mỗi trạm y tế lưu động bố trí tối thiểu 3 chiến sĩ để hỗ trợ công tác cung ứng thuốc.
Hóa chất, vật tư y tế, vận chuyển người bệnh.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo các trạm y tế lưu động hiện hành tăng cường theo dõi f.
Nhập dữ liệu F cách ly tại nhà vào phần mềm quản lý.
Đồng thời cấp ngay gói thuốc ABC nếu đủ điều kiện uống gói C trong vòng 24 giờ.
Để hỗ trợ thêm cho các quận huyện đảm bảo hiệu quả chống dịch.
Khi số ca f tăng và khống chế ổ dịch một cách nhanh nhất.
HCDC thành lập các đội đặc nhiệm kiểm dịch.
Bác sĩ Lê Hồng Nga, Phó Giám đốc HCDC cho biết.
Các đội đặc nhiệm kiểm dịch có nhiệm vụ hỗ trợ, hướng dẫn các trung tâm y tế quận huyện.
Thực hiện giám sát, triển khai phương án, giải pháp trong xử lý kiểm soát dịch.
Tại cộng đồng, trường học, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Song song đó là nhận định, đánh giá mức độ nguy cơ, đánh giá tình hình dịch bệnh.
Và tùy vào mức độ sẽ triển khai hành động cụ thể.
Hàng ngày các đội đặc nhiệm kiểm dịch có phân tích tình hình và báo cáo về HCDC.
Sở Y tế để giúp có nhận định sớm nhất và có can thiệp hỗ trợ sớm nhất.
Đối với công tác phòng chống dịch ở quận huyện.
Để phối hợp cùng với đội đặc nhiệm kiểm dịch, mỗi trung tâm y tế cử 4 cán bộ chuyên trách.
Về kiểm dịch và một cán bộ phân tích dữ liệu.
Mỗi trạm y tế có ít nhất hai chuyên trách chống dịch và một cán bộ quản lý dữ liệu.
Để có hệ thống đầy đủ, toàn diện từ thành phố xuống quận huyện, phường xã.
Nhằm tổ chức hiệu quả công tác kiểm dịch, bác sĩ Nga nói.
Sở Y tế tp hcm và Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam, Hội Thầy thuốc trẻ tp hcm.
Cũng vừa kích hoạt lại mạng lưới thầy thuốc đồng hành nhằm tăng cường tư vấn và hỗ trợ cho F.
Theo đó, khi cần tư vấn và hỗ trợ của thầy thuốc đồng hành, F hoặc người thân hãy gọi tổng đài 1022 bấm phím số 4.
Theo bác sĩ Đặng Quốc Quân, giám đốc bệnh.
Viện Đa khoa khu vực Hóc Môn, từ ngày 1 tháng 10 đến 6 tháng 11, bệnh viện có 58 ca tử vong.
Số tử vong có bệnh nền do tăng huyết áp chiếm 33 ca, tiểu đường 20 ca, tim mạch 8 ca.
Còn theo bác sĩ Nguyễn Thanh Trường, Phó Giám đốc điều hành Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Tuần qua, tại bệnh viện có 7 ca COVID-19 tử vong và hầu hết đều mắc bệnh nền tăng huyết áp, tiểu đường.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Ngoài việc cấp phát sớm thuốc Monupiravir kháng virus cho F0 tại nhà càng sớm càng tốt.
Nhưng phải đúng chỉ định, nâng cao hiệu quả điều trị tại bệnh viện thì phải bảo vệ người có nguy cơ là lớn tuổi.
Người mắc các bệnh nền vì đáp ứng miễn dịch của họ kém dù tiêm đủ hai mũi.
Hạn chế cho những đối tượng này hòa nhập và mặt khác tiêm vaccine mũi 3 cho họ.
Đồng quan điểm, bác sĩ Nguyễn Đắc Thọ, nguyên phó giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm.
Cũng cho rằng người lớn tuổi nên hạn chế ra đường, tránh tiếp xúc với người không quen biết.
Số ca mắc cao thì người lớn tuổi càng phải cẩn thận.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Trường cho biết thêm, theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Tất cả F từ 60 tuổi trở lên đều cần được nhập viện theo dõi dù đã tiêm hay chưa tiêm vaccine.
Vì diễn tiến của bệnh rất khó lường.
Theo bản đồ về cấp độ dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, đến tối 14 tháng 11, thành.
Phố chỉ còn duy nhất huyện Cần Giờ ở cấp độ 3 là vùng cam.
Có 8 quận huyện được đánh giá cấp độ dịch ở cấp độ 2, vùng vàng.
Và 13 quận huyện thành phố ở cấp độ 1, tức là vùng xanh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá là cấp độ dịch toàn thành phố ở cấp độ 2.
Còn trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh về COVID-19 trong 24 giờ qua.
Tp hcm đã ghi nhận 985 ca mắc mới và 22 trường hợp tử vong.
Như vậy, số ca mắc mới và số ca tử vong tại tp hcm trong 24 giờ qua đều giảm.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Một số địa phương trên địa bàn tp hcm có số F tăng cao trong 7 ngày qua.
Gồm huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh, quận Bình Tân, thành phố Thủ Đức, quận 12 và quận Gò Vấp.
Phân tích biểu đồ diễn tiến ca bệnh covid mười chín tại các quận huyện có thể thấy.
Số F tại huyện Bình Chánh có chiều hướng tăng và đang đi ngang trong thời gian gần đây.
Tương tự huyện Hóc Môn có giai đoạn đạt đỉnh cao và hiện tại có tín hiệu đi xuống.
Riêng quận Bình Tân và Gò Vấp vẫn đang trong mức cao và nằm ngang.
Các địa phương có số ca không cao nhưng có xu hướng tăng bao gồm quận 10 và huyện Nhà Bè.
Trước tình hình số ca F đang cách ly tại nhà có xu hướng tăng.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm kiến nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Sớm triển khai lại các khu cách ly quận huyện và có thêm bệnh viện giã chiến sẵn sàng thu dung điều trị F.
Dịch COVID-19 tại tp hcm sẽ còn nhiều diễn biến khó lường.
Trên hết vẫn đòi hỏi sự cảnh giác, không chủ quan lơ là trước đại dịch của tất cả người dân.
Thực hiện đúng nguyên tắc 5K phòng chống dịch bệnh.
Những thông tin mới nhất sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật để truyền đến quý vị khán giả.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.